Cũng trong ngày 7 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận vừa tiếp nhận đối tượng Mai Văn Thi.
Sinh năm 1956, quê quán tại xã Nga Thắng, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa, để điều tra về hành vi giết người.
Đây là hung thủ đã gây ra vụ trọng án làm chết hai người xảy ra tại địa bàn của xã Đa Cai, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Vào hơn 25 năm về trước.
Theo hồ sơ năm 1997, Mai Văn Thi lúc đó 41 tuổi, từ Thanh Hóa vào huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận làm thuê.
Vào tối ngày 28 tháng 6 năm 1997, quá trình tổ chức nhậu trong một chòi rẫy ở xã Đa Ca, huyện Đức Linh.
Với một số người thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau. Thi đã dùng dao tấn công khiến hai người chết tại chỗ rồi bỏ trốn.
Ngày 30 tháng 6 năm 1997, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Linh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và quyết định truy nã Mai Văn Thi trên toàn quốc về tội giết người.
Sau khi gây án, Mai Văn Thi bỏ trốn ra tỉnh Tuyên Quang, thay tên đổi họ thành Nguyễn Văn Điệp.
Rồi lấy vợ sinh con và làm ăn sinh sống từ đó cho đến nay.
Đến ngày 26 tháng 11 năm 2022, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã bắt giữ được đối tượng Mai Văn Thi và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Tiếp nhận thủ lý theo thẩm quyền.
Như vậy, sau hơn 25 năm lẫn trốn, đối tượng đặc biệt nguy hiểm Mai Văn Thi đã sa lưới pháp luật.
Và đồng thời đối tượng cũng phải chịu một bản án thích đáng cho những gì đã gây ra.